Tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương đã được biểu dương và trao thưởng. Trước đó vào sáng cùng ngày, Thứ trưởng Bộ Công an Lương Tam Quang và đoàn công tác đã dự lễ giao nhận quân, đưa thanh niên lên đường nhập ngũ thực hiện nghĩa vụ quân sự do Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình tổ chức tại đền An Sào, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình. Năm 2024, huyện Quỳnh Phụ có 377 công dân thực hiện nghĩa vụ quân sự, 42 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân, trong đó có 89 tân binh viết đơn tình nguyện nhập ngũ.
Phát biểu tại lễ giao nhận quân, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã gửi lời cảm ơn tới các gia đình, động viên khích lệ là hậu phương vững chắc để những người con ưu tú yên tâm lên đường thực hiện nhiệm vụ, gánh vác trọng trách bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Với 419 người con ưu tú của quê hương Quỳnh Phụ lên đường nhập ngũ hôm nay, đồng chí tin tưởng các tân binh sẽ phát huy cao độ truyền thống quê hương anh hùng, truyền thống vẻ vang của các thế hệ cha anh đi trước, với sức trẻ, nhiệt huyết sẽ nỗ lực phấn đấu, vượt mọi khó khăn thử thách, không ngừng tu dưỡng, học tập, rèn luyện, thực sự trở thành những anh bộ đội Cụ Hồ, chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin cậy giao phó.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể nhân dân thực hiện tốt chính sách hậu phương, quan tâm động viên, chăm lo, giúp đỡ các gia đình tân binh, gia đình các đồng chí đã hoàn thành nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ tham gia công an trở về sinh sống và làm việc tại địa phương.
Sáng nay, tại Ban Chỉ huy quân sự huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự huyện đã tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024. Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự buổi lễ.
Năm 2024, huyện Chư Pả có 134 công dân ưu tú lên đường nhập ngũ, trong đó có 114 công dân tham gia nghĩa vụ quân sự và 20 công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Tại buổi lễ giao nhận quân, các thanh niên nhập ngũ đều được trang bị đầy đủ quân, tư trang với tinh thần phấn khởi, sẵn sàng đón nhận nhiệm vụ mới, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, thử thách, đoàn kết, phấn đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và lãnh đạo của tỉnh đã tặng hoa, quà cho các chiến sĩ mới, gửi gắm tình cảm, động viên tinh thần, tin tưởng các đồng chí sẽ hoàn thành tốt nghĩa vụ công dân, góp phần phát huy truyền thống anh hùng cách mạng, viết tiếp trang sử vẻ vang của các thế hệ cha anh đi trước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với niềm tin của Đảng, chính quyền và nhân dân.
Cùng với công an các tỉnh thành trong cả nước, vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Thái Nguyên và Khánh Hòa.
Cũng đã tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024.
Trong đợt này, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 303 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân theo chỉ tiêu của Bộ Công an.
Trong đó, Công an tỉnh có 195 chiến sĩ, các đơn vị của Bộ Công an như Cục An ninh Điều tra, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng có 108.
Chiến sĩ. Những tân binh đợt này có đủ các tiêu chuẩn về chính trị, đạo đức, sức khỏe, trình độ học vấn và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo sẵn sàng nhận nhiệm vụ được giao.
Sau khi nhận quân, số chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên sẽ được đưa đi huấn luyện 3 tháng tân binh tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc Bộ Công an, có địa chỉ tại thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Tại Khánh Hòa, tổng cộng có 304 công dân, bao gồm 303 công dân nam và một công dân nữ thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân được giao nhận trong đợt này.
Các đồng chí đều là những thanh niên ưu tú tại địa phương, có phẩm chất chính trị tốt, đảm bảo đủ điều kiện về sức khỏe, được phân về huấn luyện tại các đơn vị thuộc Bộ Công an và Công an tỉnh Khánh Hòa.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các đồng chí chấp hành nghiêm các quy định của cơ quan, đơn vị, cố gắng rèn luyện thật tốt và gặt hái được nhiều thành công trong suốt quá trình huấn luyện.
Đại diện các chiến sĩ mới cũng đã bày tỏ lòng vinh dự, tự hào khi được tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân và xin hứa sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được cấp trên và đơn vị giao phó.
Tham gia thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân không chỉ là trách nhiệm mà còn là niềm.
Vinh dự tự hào của mỗi thanh niên, góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng Việt Nam.
Với khí thế đó thì mỗi công dân tham gia nghĩa vụ công an nhân dân đều một lòng quyết tâm, nỗ lực phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn, không ngừng học tập, nâng cao bản lĩnh chính trị, ý chí chiến đấu, tu dưỡng phẩm chất đạo đức, tiếp thu trình độ kỹ chiến thuật nghiệp vụ, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của người chiến sĩ công an nhân dân được Đảng và ngành tin tưởng giao phó.
Trong tiết trời mưa xuân, tại 6 huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn tỉnh đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024.
Với sự chuẩn bị chu đáo, lễ giao nhận quân diễn ra trong không khí trang trọng, tươi vui, an toàn. Các công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân đều yên tâm tư tưởng, bày tỏ quyết tâm cao, phát huy sức trẻ và truyền thống của lớp cha anh đi trước, ra sức rèn luyện, học tập, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Tổ quốc và ngành công an giao phó.
Em sẽ cố gắng để làm để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Đợt tuyển quân năm nay, Hà Nam có một công dân nữ tình nguyện tham gia nghĩa vụ công an nhân dân, đó là em Vũ Trần Yến Nhi. Trong không khí sôi nổi của ngày hội tòng quân, em đã không giấu được niềm phấn khởi tự hào bởi mong ước được đứng trong hàng ngũ của lực lượng công an nhân dân sắp trở thành hiện thực.
Công dân Việt Nam, tôi tự hiểu được trách nhiệm và vai trò của việc tham gia nghĩa vụ quân sự. Vì vậy tôi đã tình nguyện viết đơn để tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Với phương châm tuyển người nào chắc người đó.
Công an tỉnh đã chủ động xây dựng kế hoạch, tổ chức tuyển chọn, khám sơ tuyển, lựa chọn công dân trong độ tuổi tham gia nghĩa vụ công an nhân dân đủ số lượng, đảm bảo chất lượng, thực hiện dân chủ, công bằng, công khai, đúng luật.
Trong đó có nhiều công dân ưu tú, công dân là sinh viên đã tốt nghiệp các trường cao đẳng đại học, sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ.
Năm 2024, Bộ Công an giao chỉ tiêu cho Công an Hà Nam tuyển chọn 251 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân, trong đó tuyển cho Công an tỉnh là 165 chỉ tiêu và tuyển cho các đơn vị thuộc Bộ Công an 86 chỉ tiêu.
Tại kế hoạch tuyển quân năm 2024 thì công an huyện đã chủ động xây dựng kế hoạch và phân công chỉ tiêu cụ thể cho công an các xã thị trấn.
Đến ngày hôm nay thì công an huyện cũng đã tuyển chọn được 46 công dân đủ các điều kiện để tham gia nghĩa vụ.
Trong cái nhiệm vụ chung thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo công an các xã thị trấn tổ chức thăm gặp động viên và phát quân trang, thế rồi là trao thẻ bảo hiểm y tế để động viên thân nhân cũng như là các cháu sẵn sàng lên đường nhập ngũ.
Công dân của lực lượng tuyển chọn cho lực lượng công an đều rất là ưu tú, xuất sắc và với cái tinh thần là xung phong lên đường nhập ngũ trong không khí là vui tươi phấn khởi.
Nhằm kịp thời thực hiện chế độ chính sách, bảo đảm quyền, lợi ích đối với công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân và thân nhân, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ khẩn trương thực hiện các quy trình, hoàn thành hồ sơ thủ tục đề nghị cấp có thẩm quyền cấp 305 thẻ bảo hiểm y tế cho các chiến sĩ nghĩa vụ và thân nhân, đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức thăm hỏi nhằm động viên khích lệ các công dân yên tâm, hăng hái lên đường nhập ngũ.
Số công dân được tuyển chọn gọi năm nay về số lượng và chất lượng rất đạt yêu cầu.
Chúng tôi sẽ tổ chức các cái bước, các cái khâu và đến thời điểm này là được cái sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo ban giám đốc công an tỉnh, rồi lãnh đạo công an thành phố, lãnh đạo đảng ủy ban phường.
Chúng tôi đã tập trung chỉ đạo động viên các thanh niên thăm hỏi các gia đình mà hôm nay thì được cái sự quan tâm của Ban Giám đốc Công an tỉnh đến trực tiếp tận gia đình để tổ chức trao cái bảo hiểm y tế cho thân nhân gia đình, bố mẹ đẻ và chỗ chiến sĩ.
Đây là một nguồn động viên rất lớn để cho các tân binh chuẩn bị nhập ngũ tham gia vào Công an Nhân dân, thực hiện nghĩa vụ Công an Nhân dân, động viên được tinh thần họ tiếp nối truyền thống của quê hương Hà Nam để yên tâm công tác thực hiện các nhiệm vụ.
Vào sáng nay, Đoàn Thanh niên của Bộ Công an đã tổ chức lễ khởi động tháng thanh niên năm 2024.
Lễ khởi động tháng thanh niên năm 2024 là khởi đầu cho chuỗi hoạt động ý nghĩa thiết thực của tuổi trẻ công an nhân dân.
Chào mừng kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và 68 năm ngày truyền thống Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Trên cơ sở định hướng của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Tháng thanh niên năm 2024 của tuổi trẻ công an nhân dân sẽ tập trung triển khai 26.
Nhóm nhiệm vụ giải pháp, 5 hoạt động lớn cấp bộ, 8 hoạt động đồng loạt cấp cơ sở và tập trung vào các nội dung trọng tâm bao gồm.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, biểu dương cán bộ đoàn, đoàn viên thanh niên tiêu biểu gắn với cuộc vận động xây dựng giá trị hình mẫu thanh niên công an thời kỳ mới.
Phát huy vai trò của thanh niên công an trong tham gia chuyển đổi số trên các lĩnh vực công tác công an, công tác đoàn.
Chú trọng tổ chức các hoạt động đồng hành cùng thanh niên công an xã thị trấn, nhất là các xã biên giới trọng điểm về.